Tại Đà Nẵng, những ngày qua do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Cộng với tâm lý lo lắng của nhiều chủ tàu thuyền.
Nên số lượng tàu cá của ngư dân các tỉnh khác về cập cảng cá Thọ Quang.
Giảm hơn 50% so với ngày thường.
Nhiều ngư dân các tỉnh còn sợ bị cách ly 14 ngày khi trở về địa phương.
Nên tàu chạy về cập cảng cá ở quê nhà.
Điều này thì cũng đã khiến cho sản lượng cá cập cảng giảm.
nhiều ngư dân các tỉnh còn sợ bị cách ly mười bốn ngày khi trở về địa phương
Ban quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Số lượng tàu cá cập cảng cá Thọ Quang trong những ngày qua chỉ còn 30 tàu một ngày.
Giảm hơn 50% so với ngày thường và sản lượng bốc cá xuống cũng chỉ hơn 50 tấn một ngày.
Giảm hơn 70% so với ngày thường.
Trong khi đó, giá cá lại tăng hơn 20% so với ngày thường.